Để bảo đảm an toàn cho vùng hạ lưu, tỉnh Quảng Ngãi rà soát kiểm tra hiện trạng các công trình hồ đập thủy lợi.
Đồng thời không tích nước ở các hồ đập hư hỏng xuống cấp để bảo đảm an toàn cho người dân vùng hạ lưu.
Quảng Ngãi hiện có 38 công trình hồ chứa bị xuống cấp.
Trong khi chờ sửa chữa công trình, hiện ngành nông nghiệp tiến hành xả nước, không tích nước ở các hồ chứa hư hỏng.
Đối với những hồ chứa nước có dấu hiệu mất ổn định, không tích nước hoặc chỉ tích nước ở mức thấp.
Phải thường xuyên theo dõi rồi rà soát lại cái tình trạng của công trình và xây dựng cái phương án phòng chống thiên tai cho từng công trình.
Trong cái mùa mưa lũ năm 2018 để mà chủ động triển khai và ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Thì cái việc đó là cái việc thứ hai, tức là phải kiểm tra cùng với các huyện kể cả các chủ đập cũng phải kiểm tra toàn bộ các công trình.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có 123 hồ chứa.
Với tổng dung tích chữ trên 407 triệu mét khối. Trong đó 90% hồ chứa kết cấu đập đất, các hồ chứa cấp nước phục vụ sản xuất cho 13.800 hecta lúa, hoa màu.
Lo ngại nhất hiện nay là hồ chứa được xây dựng lâu, nhiều công trình hồ chứa giao cho địa phương, người dân quản lý, vận hành.
Trong khi chuyên môn nghiệp vụ vận hành hồ chứa chưa đáp ứng được.
Do vậy, các địa phương phải giám sát tích chữ nước ở các hồ đập trong phạm vi an toàn.
Tăng cường tập huấn cho người quản lý, vận hành, điều tiết hồ đập bảo đảm an toàn công trình.

tăng cường tích chữ nước ở các hồ đập trong phạm vi an toàn công trình
Miền Trung nói chung và tỉnh Quảng Ngãi có đặc thù riêng là hệ thống sông suối dốc.
Khi mưa lũ bất thường, lượng nước tập trung về hồ rất nhanh.
Trong nhiều trường hợp nước tràn qua đỉnh đập gây vỡ đập, nguy hiểm cho vùng hạ lưu khi mưa lũ lớn.
Do vậy, các giải pháp không tích nước ở các hồ đập hư hỏng, xuống cấp.
Để bảo đảm an toàn cho người dân vùng hạ liêu.